Đây là buổi nói chuyện của ông Lê Văn Thành với người dân mà chúng tôi có được.

Mà một số người dân trong đó còn làm giả mạo giấy tờ, cấu kết với các thành viên khác trong hội đồng bồi thường hỗ trợ tái định cư dự án Hòn Rớ 2 để trục lợi trái phép.
Không lạ gì bến đò, bến đá.
Trước khi có cầu Bình Tân, việc đi lại giữa trung tâm thành phố và xã Phước Đồng.
Phụ thuộc chủ yếu vào bến đò, bến đá nếu không muốn đi đường vòng.
Năm 1996 bắt đầu động thổ xây dựng cầu Bình Tân.
Năm 1998, cầu hoàn thành đưa vào khai thác.
Nhưng bến đò bến đá vẫn là bến ghe của bà con đánh bắt quanh vùng cho đến khi nó bị san ủi.
Bản đồ 596, anh có nắm rõ về bản đồ 596 không?
Bản đồ 596 thì hiện nay.
Cái sổ ra ngoài nữa bên sau.

Thì cũng tự áp lên thôi, thì mình lấy bản đồ ra mình ngó chứ.
vâng thế anh đã xem bản đồ năm trăm chín mươi sáu chưa
Chưa? Cái này tôi cũng xem cụ thể trường hợp nào ấy thì tôi mới xem được hết. Thế trong đó là anh. Chứ tôi không có xem hết.
thế trong đó là anh có thấy trong bản đồ năm trăm chín mươi sáu cái vị trí đấy là đánh dấu vị trí bến đỏ không
Đánh dấu vị trí bến đò không ạ?

Tra. Còn cái Thế bây giờ thế này, nếu mà thế bây giờ tôi nói bây giờ là mấy anh muốn cung cấp thông tin cụ thể, tôi phải kiểm tra hồ sơ.
Ông Bùi Cao Pháp là phó chủ tịch xã phụ trách địa chính.
Ông chính là người được sinh ra và lớn lên ở thôn Phước Trung.
Mà lại không rõ được vị trí bến đỏ bến đá thì thật là khó thuyết phục.
Theo quy định, để quản lý địa chính ở địa phương cấp xã.
Người ta sẽ dùng bản đồ địa chính.
Sổ mục kê, sổ theo dõi biến động đất đai hay sổ địa chính.
Chúng tôi một lần nữa gửi công văn đề nghị Ủy ban nhân dân xã Phước Đồng.
Cung cấp các tài liệu này để làm rõ có hay không việc biến đất công cộng.
Thành đất tư nhân để trục lợi như người dân phản ánh.
Và đây là ý kiến của ông Chủ tịch UBND xã Phước Đồng.
Trong một lần bất đắc dĩ.
bất đắc dĩ bất đắc dĩ bất đắc dĩ bất đắc dĩ bất đắc dĩ bất đắc dĩ
Giấy là gì có, là gì còn. Đâu có dấu. Hôm trước.
Trao đổi với bên em thì anh Pháp khẳng định là vẫn còn.
Và anh ấy bảo là anh sẽ ngồi trực tiếp với bên em để chỉ xem đâu là cái vị trí đó.
Và anh ấy nhìn vào bản đồ anh mới biết được chứ anh ấy không nói.
Cung cấp thì ông cung cấp này được đâu, phải xin ý kiến thành phố đã. Cái này.
Sẽ là văn bản xin ý kiến thành phố.
Là cái máy này nó phục vụ cho công tác cấp sổ.
Quản lý ở địa phương đâu phải báo chí rồi cung cấp nữa.
Có lẽ ông chủ tịch xã Phước Đồng không hiểu nhiều về luật báo chí.
Chưa nắm được quy chế phát ngôn và cung cấp thông tin báo chí của cơ quan tổ chức.
Nên ông mới nói là không cung cấp được cho cơ quan báo chí.
Quả thật, chúng tôi không muốn nghĩ sai về các lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Phước Đồng.
Nhưng việc tìm mọi cách né tránh đã khiến chúng tôi hoài nghi.
Chăng đằng sau đó là sự bao che cho một việc làm sai trái nào đó?
Đây là 4 quyển phương án bồi thường hỗ trợ tái định cư chi tiết.
mà Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cung cấp cho chúng tôi.
Trong phương án đền bù đợt 2, ông Phạm Phú Thạch được đền bù thửa đất 168,5 m2.
Có nguồn gốc mua lại của ông Lê Văn Thành vào tháng 9 năm 1996.
Xin lưu ý là tháng 9 năm 1996.
Ông Thạch mới mua lại một phần của ông Lê Văn Thành.
Thế nhưng, trong 4 quyển phương án đền bù chi tiết.
Ông Thạch lại là người có đất bán cho bốn người khác.
Với nguồn gốc là ông Thạch và bà Trần Thị Liên vợ ông khai hoang từ năm 1900.
Cụ thể, 1. Bà Lê Thị Thanh Huyền được đền bù đợt 3.
Với hai thửa tổng diện tích là 551 m hai đất ở.
Có nguồn gốc đất là do ông Phạm Phú Thạch khai hoang vào năm.
1976. Ngày 17 tháng 3 năm 1997, ông Thạch bán lại đất và nhà cho bà Huyền.
Hai, ông Vũ Minh Tông được đền bù 200 m2 đất ở.
Có nguồn gốc mua lại của ông Thạch và bà Liên khai hoang.
Ông Phạm Tuyết được đền bù 385,9 m2 mua của ông Phạm Phú Thạch tháng 12 năm 1995.
Đất do vợ chồng ông Thạch, bà Liên khai hoang năm 1976.
Bà Hồ Thị Hưng được đền bù 224,2 m2 đất ở mua của ông Thạch năm 1997.
Đất có nguồn gốc do ông Thạch bà Liên khai hoang năm 1997.
Xin lưu ý là tất cả các mua bán chuyển nhượng này đều là giấy viết tay.
Bà Trần Thị Liên khai hoang thì đến chừng mới có. 76 bà Trần Thị Liên
Tuổi. 7 tuổi mà vẫn đứng tên là xác nhận là đất khai hoang. Đúng. Khi làm việc với chúng tôi, tất cả các.
Hộ là dân kinh tế mới đi khai hoang từ năm.
1976 đều xác nhận vợ chồng ông Phạm Phú Thạch và bà Trần Thị Liên không nằm trong 14 hộ.
Đến Hòn Rớ khai hoang năm.

Nghĩa tên ông Phạm.
Phú Thạnh. Và thế là.
Tất cả các.

Và một suất tái định cư.
Theo chúng tôi, phản ánh của nhân dân là có cơ sở.
Phải chăng đây chính là nguyên nhân mà Ủy ban nhân dân xã Phước Đồng và cả Trung tâm Công nghệ Thông tin của Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Khánh Hòa đều cho rằng.
Sổ mục kê, sổ theo dõi biến động đất là tài liệu nội bộ nên tìm cách không công khai cho dân biết.
Quay trở lại vấn đề bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cung cấp 4 quyển phương án đền bù chi tiết, chúng tôi đã cùng người dân rà soát từng trường hợp cụ thể trong 324 hộ đã được đền bù.
Chúng tôi xin nêu ra những vấn đề sau, kính đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Khánh Hòa cho kiểm tra, rà soát lại.
Có 80 trường hợp hộ khẩu được chuyển về sau khi có quyết định thu hồi đất, 71 trường hợp tạm trú.
Điều đáng lưu ý là 151 trường hợp.
Này đều không có phiếu lấy ý kiến khu dân cư.
Có lẽ những người được cho là đại diện dân kia đã biết rõ về những trường hợp này nên không dám lập phiếu xác nhận.
Có một thông tin mà chúng tôi xin nêu ra đây để các cơ quan chức năng tham khảo.
Đó là năm 2001, khi kiểm đếm thì chỉ có 78 hộ dân.
Đến ngày 14 tháng 1 năm 2005, trong một văn bản chỉ đạo do ông Nguyễn Trọng Hòa, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Khi đó Ký nêu rõ có 147 hộ khẩu.
Ngày 8 tháng 10 năm 2008, ông Lê Huy Toàn, khi đó còn là Phó Chủ tịch UBND thành phố Nha Trang.
Có ký danh sách các hộ dân được tái định cư sau khi thu hồi đất để thực hiện dự án Hòn Rớ 2.
Điều lạ lùng là trong phương án đền bù chi tiết không có tên các ông Nguyễn Thành Thúc, Nguyễn Châu Quang Vinh, Nguyễn Văn Quân.
Nhưng họ lại có tên trong danh sách các hộ dân được tái định cư.
Thưa quý vị, thưa các bạn, trong quá trình tìm hiểu thông tin, nhận thấy những bất cập ở dự án khu tái định cư Hòn Rớ 2.
Chúng tôi đã trực tiếp tổng hợp và báo cáo chi tiết gửi đến lãnh đạo UBND tỉnh Khánh Hòa và UBND thành phố Nha Trang.
Những thông tin này cũng được trao đổi với người dân để báo cáo lãnh đạo tỉnh trong các buổi đối thoại.
Tuy nhiên đến nay, người dân Hòn Rớ 2 vẫn chưa nhận được phản hồi.
Từ phía các cơ quan chức năng và đây chính là nguyên nhân kéo dài khiếu nại tố cáo ở địa phương.
Nội dung này chúng tôi xin gửi đến quý vị và các bạn trong chương trình kỳ sau.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay đến đây là hết.
Mọi đơn thư phản ánh xin gửi về Ban chuyên đề Truyền hình Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, Cầu Giấy, Hà Nội.